Thưa quý vị, theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, tính đến 12 giờ trưa nay thì đã có hơn 18 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm chủng trên toàn quốc.
Có 10 tỉnh thành phố tiêm chủng vaccine nhanh gồm Bắc Giang, Bình Phước, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cà Mau, Sóc Trăng, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Điện Biên.
Đến nay thì Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 24 triệu liều vaccine phòng COVID-19 từ nhiều nguồn khác nhau.
Vào tối ngày hôm qua 25 tháng 8 thì 500.000 liều vaccine Pfizer thuộc lô viện trợ thêm 1 triệu liều được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris công bố vào ngày 25 tháng 8 đã về tới thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng nay, thì Phó Tổng thống Mỹ Harris đã tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chứng kiến trao 270.000 liều vaccine COVID-19 thuộc đợt tài trợ này.
Vào trưa nay thì Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày.
Ngày 26 tháng 8.
Thành phố đã ghi nhận thêm 33 ca mắc mới COVID-19, trong đó thì có 23 ca tại cộng đồng và 10 ca tại khu cách ly.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký văn bản về việc tăng cường các biện pháp chống dịch trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tuyên truyền mạnh hơn, hiệu quả hơn để nhân dân nắm rõ sự nguy hiểm của dịch bệnh và thực hiện nghiêm các quy định của thành phố tại các chỉ thị công điện của Ủy ban nhân dân thành phố.
Trong thời gian giãn cách xã hội, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà, xã phường với xã phường và phải đảm bảo các yêu cầu y tế, lương thực thực phẩm, dịch vụ thiết yếu và trật tự an toàn xã hội cho người dân ngay tại xã phường thị trấn. Về xét nghiệm diện rộng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Y tế tiếp tục xét nghiệm cho các trường hợp bị ho sốt tại cộng đồng để sàng lọc, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng, truy vết F1, làm sạch cộng đồng, trong đó tập trung cao điểm trong đợt từ nay đến ngày 30 tháng 8 và từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9. Về công tác an ninh trật tự an toàn thông tin trên địa bàn thành phố, giao công an thành phố phối hợp.